Rất vui được gặp lại quý vị khán giả trong chương trình Dân tộc miền núi của truyền hình Nhân dân.
Quý vị thân mến, với đồng bào dân tộc thiểu số, từ xưa, nghề truyền thống đã được coi như một loại hình tri thức dân gian.
Gắn liền với đời sống tự cung, tự cấp của bà con.
Cho đến nay, cùng với sự phát triển và giao lưu kinh tế giữa các vùng miền đã khiến nhiều nghề không còn chỗ đứng.
Hay không còn giữ vai trò quan trọng trong đời sống.
Song vẫn có những nghề mà sự tồn tại của nó đã trở thành một phần của văn hóa tộc người.
Bởi vậy, việc đánh thức các giá trị văn hóa làng nghề hiện nay cũng rất được coi trọng.
Đặc biệt là gắn với phát triển du lịch như một dấu ấn của địa phương.
Từ đó vừa quảng bá sản phẩm, điểm đến, vừa tạo công ăn, việc làm ổn định cho bà con.
chính sách đã có cơ hội quảng bá làng nghề ngày càng được mở rộng
chính sách đã có cơ hội quảng bá làng nghề ngày càng được mở rộng

Tiềm năng du lịch từ làng nghề cần phải có sự vào cuộc, chung tay góp sức một cách đồng bộ của các cấp ban ngành, của chính quyền địa phương và người dân.
Đây phải là một sự vào cuộc rất mạnh mẽ của hệ thống công quyền, của các sở ngành liên quan.
Cần là thay đổi cái nhận thức, sự cần thiết đến các cấp lãnh đạo địa phương, đặc biệt là các cấp của huyện, thị xã và xuống đến các làng nghề của các xã và các thôn.
Chúng tôi cho là như thế.
Và nếu như họ, các ban lãnh đạo đó, các hệ thống chính trị xã hội đó, họ nhận thức thật tốt và họ thấy được đây là vai trò rất quan trọng để mà chúng ta bước đều bước.
Thì cái sự thăng hoa đó sẽ thành công và không có trên nóng dưới lạnh.
Và cái này thì nó là một sự kiên trì, một sự phải nói là chỉ đạo phải thật quyết liệt.
Để đưa làng nghề gắn với hoạt động du lịch một cách hiệu quả, thiết thực, có lẽ còn rất nhiều việc mà chính quyền địa phương và người dân cần phải làm.
Chúng ta không thể để làng nghề tự bơi theo kiểu hữu xạ tự nhiên hương, mà cần phải có kế hoạch, hoạt động cụ thể.
Từ đó xây dựng các sản phẩm du lịch đa dạng, có chất lượng, có sự khác biệt gắn với bản sắc đặc trưng vùng miền, phù hợp với nhu cầu của từng đối tượng du khách.
Ngoài ra phải liên kết các hộ dân thành các tổ hợp tác, các hợp tác xã, tránh tình trạng manh mún nhỏ lẻ.
Đồng thời, chính quyền địa phương cần ban hành hoặc đề xuất các cơ chế chính sách đặc thù cho việc phát triển du lịch văn hóa làng nghề.
Cũng như mở các lớp tập huấn tuyên truyền cho người dân thật sự hiểu về những lợi ích và tiềm năng.
Có như vậy các mô hình du lịch làng nghề mới thật sự phát triển ổn định, bền vững, góp phần thúc đẩy quá trình xây dựng nông thôn mới tại các địa phương.
Là một trong những dân tộc có nền văn hóa lịch sử lâu đời, từ xưa người Dao vẫn luôn nổi tiếng với hệ thống tri thức dân.
Gian vô cùng phong phú như nghề làm thuốc nam, nghệ thuật vẽ tranh thờ hay các bộ sách cổ bằng chữ Nôm Dao.
Với người Dao đỏ ở Sapa, những năm qua, việc gìn giữ tri thức dân gian thông qua những bài thuốc nam không chỉ tạo công ăn.
Việc làm cho người dân, đem lại thu nhập ổn định, mà từ đó còn làm nên một thương hiệu gắn với tên tuổi của đồng bào nơi đây.
Với đồng bào Dao Đỏ ở xã Tả Phìn, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai, không ai là không từng lên rừng hái thuốc tắm. Đó là một phong tục, một nét văn hóa riêng của người Dao ở nơi đây.
Tuy nhiên với chị Tần Tà Mẩy và anh Lý Quẩy Siệu, ngoài những bài thuốc đơn giản, anh chị còn am hiểu và thông thạo các loại thảo dược cũng như những bài thuốc chữa bệnh được truyền dạy từ các thế hệ cha ông.
Để hiểu về những loài thuốc quý không phải là điều đơn giản, bởi mỗi loại cây lại có một công dụng và phải chú ý cả trong thời gian được phép đi hái thuốc. Riêng cái bài thuốc của người Dao của.
Chúng tôi thì được ba đời nay rồi, từ ông bà cho đến bố mẹ, xong bây giờ truyền cho con cháu. Cái lúc học bài thuốc của cha ông thì thật sự là cái này nó không có về biết về từng cái loại tên của ấy cả, chỉ theo bố mẹ đi là nhận nhận mặt thuốc thôi, cây nào là chữa bệnh gì, cây nào lại uống được.
Có những cái loại thì mình đi lấy buổi sáng, đấy là hoàn toàn là lấy những cái thuốc đấy là để uống chữa bệnh chứ không phải là tắm. Còn tắm thì có thể mình lấy ngày là mình lấy lúc nào cũng được.
Còn thuốc uống chữa bệnh thì chỉ có loại lấy buổi sáng.
Có loại lấy buổi chiều thì nó mới giữ được cái chất thuốc của nó thì chữa bệnh nó mới hiệu quả.
Để có một mẻ thuốc tắm ra lò, người ta thường phải đun trong khoảng 3 ngày 3 đêm.
Dù hiện nay có thể áp dụng những công nghệ chiết xuất hiện đại vào sản xuất, nhưng những người như anh Siệu, chị Mẩy vẫn giữ cách làm truyền thống.
Một cái nồi thuốc đấy là 73 loại thì là có 15 loại chính, còn lại thì loại phụ thì vẫn phải đủ 10 số vị đấy nhưng mà không thiếu được.
Khi đun thì là bắt đầu là đốt lửa thì không tính, sau khi phải tính thời gian, thì là sau khi sôi phải tính thời gian, thì là nước đầu tiên vậy là tầm 24 tiếng mới chiết một lần nước ra, xong là lần thứ hai thì là 4 tiếng.
Lần thứ ba này là.
3 tiếng thì là 3 lần nước mới hết được chất đấy.
Nhưng mà lúc đấy là xong là bắt đầu cô.
Cô thì là ít nhất phải tầm 3 ngày 3 đêm mới được một nồi thuốc, xong là phải không được tắt bếp.
Mà lửa lúc nào cũng phải là nhiệt độ phải là nóng, ít nhất cũng phải sôi lên.
Thì là lúc nào lửa cũng điều chỉnh nó không được tắt.
Nếu bị tắt một cái thì tầm một tiếng thời gian là hỏng thuốc rồi.
Thì là thời gian đấy là ai trông lựa phải rất là cẩn thận.
Cuộc sống của người Dao đỏ xã Tả Phìn lâu nay vốn khó khăn.
Tuy nhiên, từ mong muốn quảng bá bài thuốc bí truyền của dân tộc và giúp đồng bào làm giàu bằng nghề thuốc.
Dưới sự giúp đỡ của các nhà nghiên cứu, anh Siệu cùng chị Mẩy đã đứng lên thành lập hợp tác xã cộng đồng Dao Đỏ, chuyên thu mua và chế biến nguyên liệu.
Ngoài phục vụ du khách du lịch tại địa phương, hợp tác xã còn chiết xuất, cô đặc đóng chai để đưa đi tiêu thụ.
Tại nhiều thị trường lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Loại hình dịch vụ này hàng năm không chỉ mang lại thu nhập lớn cho gia đình chị mà còn tạo công ăn việc làm ổn định cho nhiều chị em phụ nữ tại địa phương.
Có lẽ đây là hướng đi đúng đắn của bà con dân tộc Dao ở Tả Phìn.
Bởi nó không chỉ lưu giữ, bảo tồn, tạo nên một thương hiệu riêng về bài thuốc tắm.
Mà nhờ đó bà con cũng có ý thức hơn trong việc bảo vệ, phát triển rừng, phát triển các loại cây thuốc quý trên những dãy núi Hoàng Liên Sơn.